Click chuột tiền đồ thì chẳng thấy đâu mà tiền trong tài khoản của Trang.
và họ hứa sẽ chuyển tiền qua số tài khoản đấy
Trên các chợ việc làm online, không khó để thấy những cơ chế hấp dẫn, công việc nhàn.
để họ chuyển tiền lấy tiền của mình đi
thế là mình bị mất tiền kiểu đấy
Dịch Covid-19 kéo dài khiến công việc và thu nhập bị ảnh hưởng.
Nhiều người tranh thủ thời gian rảnh rỗi.
Tìm kiếm cơ hội đầu tư online.
Nhưng không phải ai cũng tìm được kênh đầu tư uy tín.
Phần lớn bị lôi kéo tham gia vào các ứng dụng app lừa đảo.
Không chỉ đánh vào những người lao động đang gặp khó khăn.
Những người làm công việc tự do.
Cũng chính là đối tượng mà lừa đảo việc làm online hướng đến.
Bản chất của các cái hoạt động phạm tội trên không gian mạng.
Đó là cái tính ẩn danh, tính quốc tế hóa rất cao.
Người bị hại và đối tượng là không biết nhau.
gặp nhau trên không gian mạng thôi
trong một môi trường trung gian
Môi trường trung gian là mạng internet.
Chính vậy không biết nhau nên khi xảy ra tội phạm như vậy.
Trình báo thì thường là hậu quả đã xảy ra rồi.
Và đối tượng có rất nhiều cách để dích sắc hóa dòng tiền.
Gây khó khăn trong hoạt động truy xét.
Những cái trang nó giả lập những trang chính thức của nhà cung cấp.
Sau khi khách hàng khai những thông tin đó.
Thì bị đối tượng là hack vào các tài khoản ngân hàng.
Để thực hiện cái việc là chiếm đoạt cái số tiền trong tài khoản.
Gần đây, lợi dụng diễn biến phức tạp của dịch COVID-19.
Một số đối tượng giả mạo thông tin.
Của các tổ chức y tế trong và ngoài nước.
Ngày càng tăng mạnh.
Các đối tượng lợi dụng sự phát triển của khoa học công nghệ.
Lừa đảo trực tuyến, lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Qua không gian mạng.
Đang dần trở thành xu hướng phạm tội khá phổ biến.
chỉ tính riêng trong năm hai nghìn hai mươi
Cơ quan chức năng đã phát hiện khoảng trên 4.100 vụ việc.
Liên quan đến tội phạm lừa đảo chiếm đoạt tài sản qua không gian mạng.
Trong đó có gần 800 vụ việc lừa đảo qua mạng viễn thông.
Bằng thủ đoạn giả danh cơ quan thực thi pháp luật.
Đe dọa, yêu cầu người bị hại cung cấp thông tin tài khoản hoặc chuyển tiền.
Để tránh trở thành nạn nhân của các hành vi lừa đảo trực tuyến.
Cá nhân sử dụng mạng xã hội cần luôn.
Tỉnh táo cảnh giác.
Không tin vào những chiêu trò nhận thưởng qua mạng.
Với yêu cầu nạp tiền qua thẻ điện thoại.
Tìm hiểu kỹ thông tin khi kết bạn với những người lạ trên mạng xã hội.
Đặc biệt là những người quảng cáo bán hàng.
Tuyệt đối không truy cập các đường link liên kết trong tin nhắn.
Email lạ hoặc không rõ nguồn gốc.